Cuối tuần này sẽ diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Kỳ thi năm nay đặc biệt diễn ra trong bối cảnh cả nước đang chống dịch COVID-19.
Chúng tôi xin lưu ý quý phụ huynh và thí sinh về quy định khi tham dự kỳ thi này.
Một trong những điểm quan trọng của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Chính là việc phòng dịch covid mười chín.
Hà Nội yêu cầu các thí sinh đến điểm thi phải đeo khẩu trang.
Nhưng trước khi vào phòng thi phải gỡ khẩu trang để cán bộ coi thi kiểm tra, nhận diện.
Sau đó đeo khẩu trang vào phòng thi.
Tất cả các thành viên của ban vận chuyển và bàn giao đề thi.
Mọi thành viên của điểm thi đều phải đeo khẩu trang, đo thân nhiệt và rửa tay bằng nước sát khuẩn.
Khi có trường hợp biểu hiện sốt, ho, khó thở hoặc các biểu hiện bất thường khác về mặt sức khỏe.
Cần kiểm tra, theo dõi tại phòng y tế của điểm thi.